Tài liệu cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an. Trung tướng Tô Ân Sô cho biết, ông Thủy và ông Hiển bị bắt trong quá trình Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu xác minh giải quyết đơn của nhiều nhà đầu tư tố cáo ông Thủy lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua hình thức chuyển nhượng cổ phần công ty cổ phần tập đoàn giáo dục E Group sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Tối ngày 25 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên đúng quy định pháp luật.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đang vào cuộc điều tra vụ hệ thống VN Direct bị tấn công dẫn đến toàn bộ nền tảng giao dịch tạm thời không truy cập được.
Trước đó, thì công ty chứng khoán VN Direct thông báo hệ thống bị tấn công từ 10 giờ ngày 24 tháng 3 đến sáng ngày 25 tháng 3 đã khắc phục và trong quá trình kết nối lại giao dịch.
Tuy nhiên thì quá trình hồi phục dự kiến sẽ mất thời gian.
Tình hình này khiến cho Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội phải tạm thời ngắt kết nối giao dịch từ xa và giao dịch trực tuyến của công ty cổ phần chứng khoán VN Direct.
Thời gian ngừng giao dịch kể từ ngày 25 tháng 3 năm 2024 cho đến khi VN Direct khắc phục được hoàn toàn sự cố.
Và đến khoảng 10 giờ sáng nay, VN Direct đã kiểm soát và từng bước khắc phục sự cố bị đối tượng từ bên ngoài tấn công.
Thông tin từ Tổng cục Thuế cho biết.
Thời gian vừa qua thì ngành thuế liên tục tuyên truyền và.
Đưa ra những cảnh báo về tình trạng giả danh cán bộ thuế, cơ quan thuế để thực hiện hành vi lừa đảo người nộp thuế.
Nhưng vẫn có người dân mắc bẫy các đối tượng này, nhất là trong tháng cao điểm quyết toán thuế.
Thủ đoạn chính của các đối tượng là giả mạo cán bộ thuế để gọi điện thoại, nhắn tin kết bạn gia lô.
Cung cấp đường link và hướng dẫn người nộp thuế quyết toán thuế.
Hướng dẫn cài đặt các phần mềm giả mạo ứng dụng của cơ quan thuế.
Nhằm lấy cắp thông tin.
Nhân và thông tin tài khoản ngân hàng với mục đích chiếm đoạt tài sản.
Thậm chí có đối tượng còn giả mạo là cơ quan chức năng gửi đường link dịch vụ công VNeID giả mạo.
Để cho người dân truy cập tích hợp với quảng cáo là tích hợp căn cước công dân và mã số thuế.
Hoặc hướng dẫn cách điều chỉnh thông tin trên ứng dụng VNeID.
Sau đó thì gửi đường link dịch vụ công sửa VNeID giả mạo.
Rồi từ đó chiếm quyền điều khiển điện thoại và lấy hết tiền trong tài khoản ngân hàng.
Trước tình hình trên thì Tổng cục Thuế một lần nữa khẳng định không ủy quyền cho bất cứ tổ chức cá nhân.
Ngoài ngành thuế nào thu thuế hộ, đồng thời thì cảnh báo đến người nộp thuế khi nhận được các cuộc gọi như trên.
Thì cần phải liên hệ trực tiếp với cơ quan thuế qua kênh chính thức để được hỗ trợ, tránh bị kẻ gian lợi dụng.
Người nộp thuế cũng cần phải lưu ý rằng trang thông tin điện tử chính thức của cơ quan thuế.
Sử dụng giao thức HTTPS và tên miền quốc gia Việt Nam VN.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, đồn biên phòng Chi Lễ, Bộ đội Biên phòng Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về tội tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép để thu lợi bất chính đối với đối tượng Sông Bá Tồng.
Trú tại xã Chi Lễ, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Trước đó tại khu vực đường quốc lộ 16 thuộc bản Na Niếng, xã Tri Lễ, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng phát hiện có 10 người mang theo nhiều đồ dùng sinh hoạt có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, phát hiện 8 người có quốc tịch Lào, 4 người lớn và 4 trẻ em, không có các loại giấy tờ tùy thân.
Giấy tờ xuất nhập cảnh.
Qua điều tra xác minh, đối tượng Sông Bá Tồng là người tổ chức cho các công dân Lào ở lại Việt Nam trái phép.
Để thu lợi bất chính với 1,5 triệu đồng một người.
Tiếp tục thực hiện cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Bình Dương đã.
Và triệt xóa một đường dây làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức với quy mô và số lượng lớn.
Qua công tác nắm tình hình liên quan đến lĩnh vực con dấu, căn cước công dân.
Các đối tượng hoạt động kinh doanh trong lĩnh vực ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện trên địa bàn tỉnh.
Có thể thấy việc làm giả tài liệu là rất đa dạng, phong phú, từ văn bằng, chứng chỉ.
Giấy phép lái xe, giấy đăng ký xe, đến giấy khám sức khỏe, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Trong tình hình hiện nay đang triển khai rộng rãi tính năng tích hợp, tiện ích của căn cước công dân.
Vào các dịch vụ công, thủ tục hành chính, công tác quản lý cư trú, an sinh xã hội.
Nên việc các đối tượng làm giả cả căn cước công dân.
Lực lượng công an bằng các biện pháp nghiệp vụ cũng như là qua công tác nắm tình hình.
Có phát hiện một số đối tượng chuyên buôn bán các loại giấy tờ giả trên các trang mạng.
Cũng như là có cái trao đổi mua bán giữa người dân trên địa bàn.
Chính vì vậy mà lực lượng công an cũng đã phát hiện đối tượng nghi vấn.
Và bố trí lực lượng bắt giữ, kiểm tra bắt giữ xử lý. Qua đó thu rất nhiều cái giấy tờ giả.
Đây là đối tượng Trần Thanh Phong, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tỉnh Đồng Tháp.
Hiện đang ở tại phường Tân Thuận Tây, quận 7, tp hcm.
Phong bị bắt giữ tại một nhà nghỉ trên địa bàn phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một. Mày. Mấy mọc đầy đặn đâu?
Cùng tan vật gồm 9 giấy chứng nhận đăng ký xe máy, mô tô.
14 căn cước công dân, một thẻ bảo hiểm y tế, một chứng chỉ kỹ thuật viên xoa bóp.
Một bằng cao đẳng dược.
Qua làm việc, đối tượng Phong khai nhận số giấy tờ trên đều là giả.
Và đang được đi giao cho khách đặt mua qua mạng xã hội.
Tiếp tục khám xét nơi ở của đối tượng Phong ở quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng chức năng phát hiện thu giữ hơn 1.000 tài liệu, giấy tờ, con dấu giả các loại.
Bằng tốt nghiệp trung học phổ thông, bằng kỹ sư, bằng tiến sĩ, giấy chứng nhận đăng ký kết hôn.
Và nhiều thiết bị, máy móc, phương tiện phục vụ quá trình làm giả các loại tài liệu, giấy tờ.
Đáng chú ý, cơ quan công an cũng thu giữ được hơn 200 căn cước công dân và nhiều phôi dùng để làm căn.
Cước công dân với quy mô lớn. Đặc biệt, có nhiều loại giấy tờ bằng cấp đã được làm giả hoàn chỉnh.
Chuẩn bị đi giao cho khách hàng.
Các đối tượng này sẽ rao bán và trao đổi trực tiếp với những người có nhu cầu đặt những loại giấy tờ giả trên.
Với nhiều mục đích khác nhau, lợi dụng các hội nhóm và liên kết với các tài khoản mạng xã hội như Facebook.
Telegram để thành lập các hội nhóm liên kết, cung cấp các tài liệu, phôi giấy tờ.

Cơ quan chức năng, hiện nay việc các đối tượng sử dụng không gian mạng để hoạt động phạm tội.
Liên quan đến hành vi làm giả giấy tờ ngày càng phức tạp, với thủ đoạn liên lạc qua các tài khoản trên mạng xã hội.
Liên kết với nhiều hội nhóm để nhận làm giả căn cước công dân. Có những trường hợp sử dụng thẻ căn cước công dân giả.
Để vay tiền rồi chiếm đoạt hoặc thực hiện các giao dịch dân sự trái pháp luật nhằm che giấu thông tin bản thân.
Trong thời gian tới, lực lượng công an sẽ tăng cường quan hệ phối hợp chặt chẽ, đồng bộ, quyết liệt của các cơ quan chức năng liên quan.
Để xác minh các đối tượng sử dụng công nghệ cao để hoạt động phạm tội liên quan đến hành vi làm giả giấy tờ.
Tài liệu của cơ quan tổ chức nhà nước, ứng dụng những phần mềm tiện ích của Bộ Công an để người dân có thể tự mình kiểm tra.
Thông tin cá nhân và nhận diện được các loại giấy tờ giả nhằm nâng cao việc tố giác các hành vi phạm tội của các đối tượng qua phần mềm VNeID.
Ngân hàng Nhà nước vừa có công văn gửi các tổ chức tín dụng về việc triển khai biện pháp bảo đảm an ninh an toàn trong hoạt động thẻ ngân hàng.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài rà soát các quy trình nội bộ về phát hành.
Và sử dụng thẻ ngân hàng đảm bảo tuân thủ theo quy định pháp luật hiện hành, chỉ đạo quán triệt cán bộ nhân viên trong toàn hệ thống.
Thực hiện đúng trình tự, thủ tục phát hành và sử dụng thẻ ngân hàng theo đúng quy định pháp luật.
Khi thực hiện phát hành thẻ cho khách hàng.
Đồng thời đảm bảo các loại phí, lãi suất, phương pháp tính lãi đối với từng loại thẻ phát hành tuân thủ đúng quy định của Ngân hàng Nhà nước.
Và pháp luật liên quan phải công khai minh bạch, cung cấp đầy đủ thông tin và có biện pháp đảm bảo khách hàng đã nắm được các thông tin về quyền.
Và nghĩa vụ của khách hàng, các loại phí, lãi suất, phương pháp tính lãi, đặc biệt là với thẻ tín dụng và những thay đổi nếu có trong quá trình khách hàng sử dụng thẻ.
Đối với trường hợp phát hiện các vấn đề bất thường trong việc sử dụng thẻ của khách hàng như không phát sinh giao dịch, phát sinh nợ quá hạn kéo dài.
Thông qua quá trình kiểm soát, giám sát, tổ chức phát hành thẻ cần chủ động thông tin đến khách hàng và phối hợp với các bên liên quan có biện pháp xử lý kịp thời.
Đảm bảo không ảnh hưởng đến quyền lợi hợp pháp của khách hàng và tổ chức phát hành thẻ.
Tổng cục Thuế vừa có thông tin về tình hình triển khai hoạt động phát hành hóa đơn điện tử sau từng lần bán đối với hoạt động kinh doanh xăng dầu.
Theo đó, đến ngày 24 tháng 3, toàn quốc đã có 14.727 trên 15.981 cửa hàng bán lẻ xăng dầu thực hiện phát hành hóa đơn điện tử từng lần bán.
Ước đạt 92,2% tổng số cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Có 41 trên 63 địa phương đạt tiến độ.
Trên 90%, 14 địa phương hoàn thành là Nghệ An, Thái Nguyên, Quảng Trị, Bình Dương, Hà Nội, Bà Rịa Vũng Tàu, Đắk Lắk, An Giang, Bến Tre, Bắc Ninh, Hà Nam, Điện Biên, Ninh Bình, Trà Vinh.
Tổng cục Thuế cũng cho biết vẫn còn 1.254 cửa hàng chưa thực hiện phát hành hóa đơn bán lẻ từng lần bán hàng, chiếm khoảng 7,8.
Do đó, Tổng cục Thuế yêu cầu cục trưởng các đơn vị tiếp tục tập trung chỉ đạo các bộ phận chức năng thực hiện nghiêm, quyết liệt.
Triệt để các chỉ đạo và phấn đấu đến ngày 31 tháng 3 hoàn thành việc triển khai tại các địa phương. Bộ Giao thông Vận.